Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị các giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Về lao động, việc làm cho doanh nghiệp do tác động của đại dịch covid mười chín.
Theo báo cáo của các doanh nghiệp, Hiệp hội Tổng công ty, đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng không nhỏ.
Đến sản xuất kinh doanh khiến hơn 75% các doanh nghiệp phải thu hẹp quy mô lao động.
Và có tới gần 10% phải giảm một nửa quy mô lao động so với hiện nay. Dự báo sẽ có hàng triệu lao động.
Có nguy cơ mất việc làm trong những tháng tới.
Trước những khó khăn chưa được tháo gỡ, các doanh nghiệp đã kiến nghị nhiều vấn đề đến chính phủ.
Về giải pháp như xem xét lại các điều kiện hỗ trợ của gói 62.000 tỷ đối với doanh nghiệp.
Vì hiện nay rất nhiều doanh nghiệp chưa tiếp cận được với gói hỗ trợ này, giảm 50% tiền đóng bảo hiểm xã hội.
Cho người lao động của doanh nghiệp các tháng 6, 7 và 8 năm 2020 và miễn đóng kinh phí công đoàn.